Bốn đối tượng là khách và nhân viên của quán karaoke Gold do Lương Đình Ngôn.
trú tại xã Vũ Sơn, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn làm chủ.
Vừa bị lực lượng công an huyện Bắc Sơn bắt giữ về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tối ngày 7 tháng 2, tổ công tác công an huyện Bắc Sơn kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Gold.
Phát hiện bắt quả tang bốn đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy gồm Lý Văn Thành, Phạm Bảo Sơn.
Đều trú tại huyện Bắc Sơn, Hoàng Thị Diệu trú tại tỉnh Cao Bằng và Lý Mùi Phạm trú tại tỉnh Bắc Cạn.
Thu giữ ma túy, dụng cụ sử dụng ma túy và nhiều tăng vật liên quan.
Qua điều tra xác định, Phạm và Diệu là nhân viên của quán và được Mai Văn Huy trú tại huyện Bắc Sơn.
Thuê để phục vụ Sơn và Thành sử dụng ma túy.
Đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa, trú tại tỉnh Thái Nguyên, cũng bị công an huyện Bắc Sơn tiến hành bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại thị trấn Bình Gia, huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn.
Về hành vi cung cấp ma túy cho các đối tượng sử dụng. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.